Ngày 21 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do đồng chí Đào Ngọc Dung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Tỉnh ủy tỉnh Tây Ninh về giải quyết hồ sơ còn tồn đọng cho người có công.
Qua rà soát, hiện tại trên địa bàn tỉnh Tây Ninh có 435 trường hợp hồ sơ đề nghị chế độ chính sách.
Đang còn tồn đọng và chờ được giải quyết, trong đó có 68 trường hợp hồ sơ có thể xem xét giải quyết.
Còn lại 367 trường hợp không có cơ sở để giải quyết theo quy định.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị lãnh đạo tỉnh Tây Ninh nhanh chóng tập trung chỉ đạo.
Giải quyết căn bản tất cả hồ sơ còn tồn đọng cho người có công.
Đồng thời trả lời dứt điểm cho người dân bằng văn bản với các trường hợp hồ sơ không có cơ sở giải quyết.
Trước ngày 27 tháng 7 năm 2020.